Thưa quý vị và các bạn, tín dụng đen hay là cho vay nặng lãi là vấn đề không mới.
Thế nhưng cách thức hoạt động thì ngày càng táo tợn cùng với sự biến tướng phát sinh các loại tội phạm.
Đã đẩy nạn nhân vào thế cùng cực, gây bất an cho cộng đồng, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Để duy trì hoạt động, không ít doanh nghiệp đã phải tự tìm nguồn vốn từ thị trường tín dụng đen.
Với mức lãi suất cao ngất ngưởng.
Hiện nay tại Việt Nam, số lượng các doanh nghiệp nhỏ và vừa chiếm tới gần 98.
Và đóng một vai trò rất lớn trong sự phát triển của đất nước.
Tuy nhiên, việc các doanh nghiệp nhỏ và vừa gặp khó khăn hoặc phá sản có xu hướng xảy ra liên tục.
Do những vướng mắc về cơ chế chính sách, thiếu thông tin, đặc biệt là sự hạn chế về nguồn vốn hoạt động.
Trung bình vốn của doanh nghiệp nhỏ và vừa là 10 tỷ đồng mỗi doanh nghiệp.
Tại Diễn đàn Kinh tế Việt Nam VEF 2018, chuyên đề thị trường vốn tài chính.
Theo ông Nguyễn Kim Hùng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tái Cấu trúc Doanh nghiệp Việt.
Có những thời điểm, vốn vay tín dụng đen của doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Chiếm 60% tổng số vốn tham gia hoạt động sản xuất kinh doanh.
Chỉ cần click vào Google với cụm từ cho vay vốn sẽ có hàng triệu kết quả.
Cũng biết là cái thủ tục mà vay này thì cũng khá là.
Là nhanh gọn, nó không bị vướng những cái điều kiện.
Như của chặt chẽ như của ngân hàng.
Cho nên là nhiều khi là người ta rất thích đi theo cái cách tiếp cận cái nguồn vốn này.
Cái nguyên nhân thứ hai là cái tình trạng mà sử dụng nguồn từ.
Có một cái nhu cầu là sử dụng nguồn từ vốn tín dụng đen lại để trả nợ ngân hàng nữa.
Chắc là cũng không loại trừ với cái cách mà chúng ta tiệm cận cái nguồn vốn như vậy.
Thế thì cái này nó lại thành là chuyển cái rủi ro là từ của cái hệ thống ngân hàng lại chuyển sang cái rủi ro lại cho cái hệ thống tài chính.
Cũng vì khó tiếp cận vốn ngân hàng, nên để giải cơn khát vốn, nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa phải tìm vốn thông qua việc huy động vốn từ bạn bè gia đình, thậm chí là thị trường tín dụng, còn gọi là tín dụng đen.
Việc vay vốn từ thị trường tín dụng đen với mức lãi suất cắt cổ.
Khiến cho không ít doanh nghiệp rơi vào bẫy phá sản.
Hiện nay, lãi suất ngân hàng hoặc các tổ chức tín dụng cho vay hợp pháp không được phép vượt quá 12% một năm.
Vì vậy, các nhóm cho vay nóng áp dụng lãi suất cao hơn vài chục lần, thậm chí có trường hợp cao hơn 300% một năm.
Đây là trần lãi suất rất cao, sẽ đưa người vay vào tình trạng lãi mẹ đẻ lãi con.
Điều 201 Bộ luật hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2015.
Quy định rằng người nào trong giao dịch dân sự mà cho vay với lãi suất gấp 5 lần trở lên.
Của mức lãi suất cao nhất trong Bộ luật Dân sự, thu lợi bất chính từ 30 triệu đến dưới 100 triệu đồng.
Sẽ bị cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Nếu thu lợi bất chính từ 100 triệu đồng trở lên thì bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Tại Diễn đàn Kinh tế Việt Nam VEF 2018, chuyên đề thị trường vốn tài chính.
Ông Hà Huy Tuấn, Phó Chủ tịch.
Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia cho rằng.
Thời gian qua, mặc dù Ngân hàng Nhà nước đã thực hiện nhiều giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tiếp cận vốn tiến dụng, nhưng kết quả cho vay vẫn đạt thấp.
Tỷ lệ dư nợ cho vay đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa trong giai đoạn năm 2011 đến 2015.
Trung bình khoảng 25% tổng dư nợ cho vay toàn bộ nền kinh tế.
Các chuyên gia kinh tế cũng cho rằng mặc dù nhà nước đã đưa ra các giải pháp.
Như thành lập một số quỹ để giúp doanh nghiệp nhỏ và vừa tiếp cận vốn cho hoạt động sản xuất kinh doanh. Tuy nhiên.
Với cơ chế hoạt động hiện nay của các quỹ này thì việc thẩm định cho vay và cơ chế về bảo lãnh.
Cơ chế về khả năng tiếp cận nguồn vốn cũng gây rất nhiều khó khăn cho doanh nghiệp.
Các quy định về mặt thủ tục, quy định về điều kiện để được vay.
Quy chế cho vay cũng chưa hoàn toàn phù hợp với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
các doanh nghiệp nhỏ vào vừa tiếp cận được vốn nên trang hệ thống ngân hàng và hệ thống các tổ chức tiến dụng
Và chính vì thế cho nó làm giảm cái năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp vừa.
Để các doanh nghiệp nhỏ và vừa tiếp cận được vốn, nên chăng hệ thống ngân hàng và hệ thống các tổ chức tín dụng cần đơn giản hóa thủ.
các doanh nghiệp nhỏ vào vừa tiếp cận được vốn nên trang hệ thống ngân hàng và hệ thống các tổ chức tiến dụng cần được giải pháp